Xin kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, lại một vụ va chạm giữa một xe ô tô với một xe máy vừa xảy ra tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An vào đêm qua.
Cụ thể là chiếc xe ô tô này sau khi va chạm với xe máy đã đâm bay lan can cầu sông Giang rồi lao xuống sông.
Hậu quả là hai người đi trên xe máy và ba người đi trên xe ô tô tử vong.
Cụ thể vào lúc 20 giờ đêm qua, anh Hoàng Anh Tuấn sinh năm 92.
Điều khiển xe mô tô chở theo anh Đào Văn Nam sinh năm 1994 cùng chú tại xã Thanh Liên, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Lưu thông đến giữa cầu tại cầu treo chợ Chùa bắc qua sông Giang.
Nối hai xã Phong Thịnh và Thanh Liên của huyện Thanh Trương.
Thì va chạm với xe ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát 30A 93553 lưu thông theo hướng ngược lại.
Trong xe ô tô có anh Nguyễn Thế Tuấn, Lê Đình Anh và Lê Văn Quyết cùng chú tại xã Thanh Nho, huyện Thanh Trương.
Sau khi va chạm, chiếc xe ô tô con 7 chỗ đã đâm vào lan can cầu và rơi thẳng xuống sông Giang.
Hai người đi xe máy, một người bị thương nặng được đưa đi cấp cứu, còn một người thì bị rơi xuống dưới sông Giang.
Đến 23 h ngày 4 tháng 10, lực lượng cứu hộ đã vớt được cả 4 thi thể nạn nhân rơi xuống sông Giang đưa lên bờ.
Nạn nhân đi trên xe máy còn lại cũng đã tử vong trên đường đi cấp cứu.

Và ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn giao thông thảm khốc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Kiêm Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Trương Hòa Bình đã có chỉ đạo nóng liên quan đến công tác.
Phân tích điều tra nguyên nhân và khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Theo đó, Phó Thủ tướng, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phân công đồng chí Khuất Việt Hùng.
Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cùng lãnh đạo vụ An toàn Giao thông.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải vào hiện trường vụ việc.
Chuyển lời thăm hỏi chia buồn của Phó Thủ tướng đến gia đình các nạn nhân.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu đoàn phối hợp với lãnh đạo các cơ quan của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công an.
Cùng lãnh đạo và các cơ quan của Ban An toàn giao thông tỉnh Nghệ An khảo sát, đánh giá, phân tích nguyên nhân vụ việc.
Và chỉ đạo thực hiện các giải pháp ngăn không để xảy ra vụ việc tương tự.
Và hiện tại, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng và đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải cũng đang trên đường từ Hà Nội vào hiện trường.
Để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả, xác định nguyên nhân vụ tai nạn.
Và để tìm hiểu thêm thông tin về vụ tai nạn này cũng như là công tác khắc phục hậu quả của vụ tai nạn.
Chúng tôi đã kết nối điện thoại với phóng viên Minh Tâm ANTV Nghệ An để biết thêm chi tiết.
Vâng ạ, xin chào phóng viên Minh Tâm.
Xin đồng chí cho biết thêm về công tác khắc phục hậu quả của vụ tai nạn thảm khốc này được không ạ?
Vâng, thì sau khi vụ tai nạn xảy ra thì công an huyện Thanh Chương, Nghệ An.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tập trung lực lượng nhanh chóng tới hiện trường và phối hợp với chính quyền địa phương.
Triển khai công tác cứu nạn cứu hộ.
Và sau hơn 1 giờ đồng hồ thì lực lượng cứu nạn cứu hộ đã tìm vớt được 4 thi thể nạn nhân.
Trong đó có 3 người trên xe ô tô và một người đi xe máy bị rớt xuống sông.
Và đến khoảng 3 giờ 40 phút sáng ngày mùng 5 tháng 10 thì đã trục vớt được chiếc xe ô tô gặp nạn lên bờ.
Và sau khi khám nghiệm tử thi thì thi thể các nạn nhân.
Đã được khâm liệm bàn giao cho gia đình tổ chức mai táng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra thì lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải.
Lãnh đạo tỉnh và công an tỉnh cũng đã gửi lời thăm hỏi và chia buồn sâu sắc.
Tới thân nhân các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng chức năng tập trung khắc phục ngay.
Và có biện pháp phân luồng đảm bảo giao thông cho người dân đi lại một cách an toàn.

hiện nay thì nguyên nhân của vụ tai nạn vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an

Hiện nay thì nguyên nhân của vụ tai nạn vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Chương phối hợp với các đơn vị chức năng điều tra làm rõ. Và hiện nay thì công tác khám nghiệm hiện trường vẫn đang được thực hiện và lực lượng chức năng thì cũng đã cử người túc trực để điều tiết giao thông, phương tiện qua lại trên cầu treo.

Vậy Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cũng đã yêu cầu.
Thực hiện các giải pháp ngăn không để xảy ra vụ việc tương tự.
Vậy lực lượng công an thì đã có khuyến cáo gì với người dân khi lưu thông trên cùng cung đường này?
Cũng như là đã có những giải pháp gì để ngăn chặn không để.
Xảy ra vụ việc tương tự ạ?
Về cái biện pháp thì hiện nay thì cái cầu treo sông Giang này thì do.
Cục An toàn Giao thông quản lý. Và hiện nay thì nhiều người dân.
Vẫn đổ xô về cầu treo sông Giang để xem hiện trường vụ tai nạn.
Và bày tỏ sự lo lắng cho cái sự an toàn của người và phương tiện qua lại đi trên cầu.
Hiện nay thì lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Thanh Chương.
Cũng đã phân công lực lượng để túc trực ở hai bên cầu.
Để khuyến cáo người dân cẩn trọng khi đi qua đoạn đường này.
Thì một cán bộ của Cục Quản lý Đường bộ 2 thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Thì ngay sau khi mà công tác khám nghiệm hiện trường của công an kết thúc.
Thì Cục Quản lý Đường bộ sẽ cho triển khai khôi phục ngay hệ thống lan can.
cũng như là các hạng bị hư hỏng do vụ tai nạn gây ra
Bị hư hỏng do vụ tai nạn gây ra. Và cũng khuyến cáo tới người dân là khi đi qua cái đoạn cầu này.
Thì chú ý giảm tốc độ, tức là giảm tốc độ và chú ý hai bên cầu ấy để đảm bảo cho cái việc đi lại được an toàn hơn. Vâng.
Xin được cảm ơn đồng chí ạ.
Xin được tiếp tục với những thông tin khác.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tạm giữ hình sự đối tượng Hồ Văn Nhưng ở xã Trà Thủy, huyện Trà Bồng.
Liên quan đến việc sử dụng súng bắn chết người.
Tại cơ quan công an, Hồ Văn Nhưng khai nhận trước đó đã mang súng bắn đạn ria vào rừng xã Trà Thủy săn khỉ.
Trên đường đi gặp Hồ Văn Minh đang làm rẫy, Minh đã xin đi theo. Chị có hai người không?
Đang đi nhưng trượt chân ngã làm súng văng ra và cướp cò khiến Minh trúng đạn tử vong tại chỗ.
Vì quá hoảng sợ, Hồ Văn Nhưng vứt súng rồi đến cơ quan công an trình báo.
Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan công an đã xác định Minh trúng 13 mảnh đạn súng ria vào tay.
Và vùng ngực gây thủng phổi dẫn đến tử vong.
Từ đầu năm 2020 đến nay, số vụ cướp, cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tuy có giảm nhưng vẫn có diễn biến khá phức tạp và manh động và liều lĩnh.
Thủ đoạn hoạt động của chúng không mới, hầu hết là các vụ việc xảy ra đều do sự chủ quan thiếu cảnh giác của người dân.
Mặc dù cơ quan chức năng liên tục cảnh báo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhưng không ít người dân vẫn còn chủ quan.
Mới đây, Nguyễn Thanh Nguyên, trú tại thành phố Biên Hòa, điều khiển xe máy đi đến địa bàn phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện bà Nguyễn Ngọc Sương đang ngồi trên xe đạp điện đếm tiền, cất vào trong túi xách rồi đi về nhà.
Nguyên liền bám theo.
Khi bà Sương về đến trước cổng nhà, Nguyên giả bộ đến hỏi đường.
Lợi dụng lúc bà Sương sơ hở, Nguyên đã cướp giật chiếc túi, bên trong có gần 76 triệu đồng tiền mặt.
Một điện thoại di động, một thẻ ATM, một chứng minh nhân dân rồi nhanh chân tẩu thoát. Nhưng Nguyên đã bị công an bắt khẩn cấp sau một ngày gây án. Ngày 18 tháng 8.
Đến trước bệnh viện Đồng Nai cũ thì gặp một người phụ nữ xe đạp điện đứng đếm tiền. Em theo dõi, theo dõi về đến nhà trong chợ 57. Em khi người phụ nữ đến nhà em dừng xe lại, em hỏi là em hỏi vu vơ thôi, hỏi đường vậy thôi, thì người phụ nữ quay đi, em mới giật giỏ xách. Thực hiện nhiều vụ cướp tài sản táo bạo.
Vào thời điểm đêm khuya.
Hoặc rạng sáng trong khoảng thời gian tháng 9 năm nay.
Nhóm bốn đối tượng Phạm Văn Đồng, Vũ Huỳnh Minh, Đoàn Quốc Huy và Nguyễn Hồng Gia Bảo.
Vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Chỉ trong thời gian ngắn, nhóm đối tượng đã thực hiện 5 vụ cướp tài sản.
Chủ yếu là xe máy trên địa bàn thành phố Biên Hòa và huyện Trảng Bom.
Tài sản cướp được chúng mang lên thành phố Hồ Chí Minh.
Bán từ 4 đến 6 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Theo thống kê của Công an thành phố Biên Hòa.
Trong 9 tháng đầu năm nay, trên địa bàn xảy ra 32 vụ cướp.
Cướp giật tài sản, tài sản thiệt hại trên 1,4 tỷ đồng.
Qua điều tra, Công an thành phố Biên Hòa đã làm rõ 27 vụ.
Bắt 49 đối tượng để xử lý theo quy định pháp luật.
Tài sản thu hồi trả bị hại là hơn 1,1 tỷ đồng. Qua đó thì tôi xin cảnh báo tới người dân là khi đi ra đường thì không nên mang nhiều tài sản có giá trị.
Khi ra đường nếu có mang theo thì phải cất kỹ trong giỏ xách.
Và bỏ trong cốp xe cẩn thận.
Còn nếu mà đeo trang sức thì phải có áo cổ hoặc khăn tròn.
Hoặc áo dài tay để che kín để tránh tạo điều kiện thuận lợi.
Cho đối tượng phát hiện và có điều kiện cướp giật.
Không sơ hở tạo cơ hội cho các đối tượng thực hiện hành vi cướp.
Cướp giật tài sản tiếp tục là lời cảnh báo cho mọi người.
Trong việc bảo quản tài sản của bản thân và gia đình.
Công an tỉnh Thái Bình vừa có thông tin ban đầu.
Về đường dây đánh bạc núp bóng trò chơi điện tử.
Trong vụ án này, các đối tượng sát phạt nhau.
Bằng cách nạp thẻ điện thoại hoặc trực tiếp mua tiền ảo revin.
Của đại lý cấp hai.
Sau khi chơi game trong ứng dụng, nếu thắng thì các con bạc.
Sẽ mang tiền ảo Rin đổi lấy tiền thật.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đã xác định có khoảng 500 đối tượng có liên quan đến đường dây.
Với tổng số tiền lên tới khoảng 35 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đã khởi tố 9 bị can về hành vi đánh bạc.
Cầm đầu đường dây này là vợ chồng Lương Văn Trung.
Và Đặng Thị Hằng trú tại thành phố Thái Bình.
Hình thức chơi game thì đổi tiền ảo ra tiền thật.
Trong đường dây này có thể thực hiện dễ dàng.
Bất cứ lúc nào trên máy tính điện thoại.
Hiện vụ án đang được phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Thái Bình phối hợp với các đơn vị liên quan.
Điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngũ Hành Sơn.
Thành phố Đà Nẵng vừa truy xét và bắt giữ.
Thành công với đối tượng Nguyễn Đức Thành.
tuổi, trú tại tỉnh Quảng Ngãi.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
cụ thể vào chiều ngày hai mươi tám tháng chín
Thành đã đột nhập vào một ngôi nhà trên đường.
Giang Châu 3 thuộc phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Với mục đích trộm cắp tài sản.
Sau khi lục tung ngôi nhà tìm kiếm.
Thành đã lấy đi hai nhẫn vàng.
Trong đó có một chiếc đính kim cương trị giá hơn.
300 triệu đồng, một ipad.
Một đồng hồ Apple Watch và nhiều.
Nữ trang bằng vàng khác.
Sau khi trộm cắp được, Thành tẩu thoát ra ngoài.
Bằng cửa sau và rời khỏi Đà Nẵng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Ngũ Hành Sơn.
Đã phát hiện được Thành đang ở Đà Nẵng.
Đang ở Quảng Ngãi nên tiến hành.
Bắt giữ khi đang tiêu thụ số tài sản trộm cắp được.
Tại cơ quan công an, Thành khai nhận.
Do ăn chơi, nợ nần ở Quảng Ngãi.
Với số tiền hơn 700 triệu đồng.
Nên đã bỏ trốn ra Đà Nẵng tìm nhà dân.
Sơ hở để trộm cắp và lấy tiền trả nợ.
Thành từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Và chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngũ Hành Sơn.
Đang tiếp tục làm rõ và tiến hành truy thu.
Số tài sản mà Thành tiêu thụ được.
Thưa quý vị, gần một năm nay, các tổ công tác.
Kiểm tra liên ngành mang tên 141 QB.
Của công an Quảng Bình.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trật tự giao thông.
Và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Đã thực sự làm cho người dân yên tâm hơn.
Về việc đảm bảo an ninh trật tự.
Vì bình yên cuộc sống.
Dưới sự chủ trì của lực lượng cảnh sát giao thông.
Tổ công tác còn có sự tham gia của các lực lượng.
Cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về ma túy và cảnh sát cơ động.
Nhiều vụ vận chuyển hàng hóa không rõ.
Nguồn gốc xuất xứ, công cụ hỗ trợ và pháo nổ.
Tàng trữ trái phép ma túy.
Đã bị lực lượng 141 Quảng Bình phát hiện bắt giữ.
Tiến hành đón dừng kiểm tra hàng nghìn trường hợp.
Phát hiện hàng trăm trường hợp vi phạm giao thông.
Hàng chục vụ việc.
Và đối tượng vi phạm pháp luật.
Đó là những kết quả ban đầu không nhỏ.
Của lực lượng 141 Quảng Bình.
Sau thời gian đi vào hoạt động.
Góp phần quan trọng trong việc đảm bảo an ninh chính trị.
Và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng phản ứng nhanh trong các công tác tuần tra kiểm soát giao thông thì phát hiện và xử lý các cái vi phạm về trật tự an toàn giao thông và trật tự an toàn xã hội. Và cái lực lượng 411 này là xử lý là sẽ không có vùng cấm. Lực lượng 141 Quảng Bình được trang bị đầy đủ các phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Để thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, tấn công chấn áp.
Các loại tội phạm trên các tuyến giao thông đường bộ.
Vào tất cả các ngày đêm trong tuần.
Kịp thời phát hiện, chấn áp, ngăn chặn, xử lý nghiêm.
Các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn toàn tỉnh.
Có thể thấy quyết định thành lập 141 Quảng Bình.
Đã tạo được bước đột phá và thể hiện quyết tâm cao của địa phương.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Đây cũng là thông điệp mạnh mẽ của chính quyền, nhân dân Quảng Bình.
Thể hiện sự quyết liệt không khoan nhượng với bất cứ loại tội phạm nào. Từ khi 141 ra đời thì hai cái vấn đề nổi cộm nhất.
những việc làm kiên quyết quyết liệt của lực lượng một trăm bốn mươi một
Đi xe thôi. Những cái việc làm kiên quyết, quyết liệt của lực lượng 41 đem lại những hiệu quả nhất định.
Đó là phát hiện ra rất là nhiều vụ việc.
Liên quan đến vận chuyển hàng lậu, hàng cấm, ma túy.
Rồi là cả hung khí vũ khí.
Đặc biệt là cũng xử lý rất là tốt.
Trên cái lĩnh vực là đối với những người vi phạm nồng độ cồn.
Điều khiển phương tiện.
Thì với những cái việc làm quyết liệt đó.
Được sự đồng tình ủng hộ rất cao.
của các ban ngành cũng như của chủ nhân dân trên địa phương
Địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Và điều đặc biệt nữa của cái tác dụng của cái lực lượng 141.
Đó là làm cho cái tình hình về trật tự xã hội.
Các tội phạm phạm pháp hình sự trên địa bàn tỉnh Quảng Bình giảm hẳn.
Và cái tình hình tai nạn giao thông là giảm cả ba tiêu chí.
Giảm sâu, giảm trên 20% đến 30%.
Ngoài việc tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng 141 Quảng Bình sẽ là cánh tay nối dài.
Trong việc tấn công trấn áp nhanh các loại tội phạm nguy hiểm khác.
Như ma túy, hình sự, buôn bán hàng cấm.
Trên mỗi cung đường tuần tra, ngoài sự nỗ lực của mình, 1415.
Quảng Bình luôn nhận được sự hỗ trợ, giúp đỡ.
Và đồng tình của nhân dân trong đấu tranh phòng chống.
Các loại tội phạm, không ngừng đổi mới phương thức hoạt động.
Linh hoạt, nhạy bén trong công tác tuần tra nhằm khép kín.
Địa bàn để thực hiện ngày càng tốt hơn, góp phần đảm bảo.
An ninh trật tự, quyết tâm lập thêm nhiều chiến công mới.
Góp phần đem lại sự bình yên vì cuộc sống hạnh phúc của nhân dân.

Bản tin của ban chỉ.
Đạo quốc gia sáng ngày 5 tháng 10 cho biết.
Sáng nay Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Như vậy là đến ngày hôm nay Việt Nam cũng đã bước sang.
Ngày thứ 33 không ghi nhận ca bệnh ngoài cộng đồng.
Riêng tại Hà Nội thì theo Sở Y tế Hà Nội.
Từ ngày 17 tháng 8 đến nay đã sang ngày thứ 48.
Hà Nội không ghi nhận thêm ca mắc mới ngoài cộng đồng.
Theo báo cáo của tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo.
Quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đến thời điểm này, Việt Nam đã chữa khỏi.
Cho 1.020 bệnh nhân covid mười chín.
một chín mươi sáu ca mắc.
Khoảng 96% tổng số ca.
Mắc đã được chữa khỏi. Tiểu ban điều trị.
Cũng cho biết là đến thời điểm này Việt Nam.
Không còn trường hợp bệnh nhân COVID-19 nào nặng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã đối với.
Đối tượng Nguyễn Văn Hoan sinh năm 1989.

Tại xã Lạc Đạo, huyện Văn Lâm.
Tỉnh Hưng Yên về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh.
Hưng Yên là đối tượng Nguyễn Văn Hiệp.
Sinh năm 1992, hộ khẩu.
Thường trú tại thôn Đám Bạc.
Xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều.
Tỉnh Quảng Ninh.
Và đối tượng Phạm Trọng Sĩ sinh năm 1992.

Tại thôn Yên Thổ, xã Nghĩa Hiệp.
Huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Bị công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Ra quyết định truy nã cũng về tội.
Trộm cắp tài sản. Số máy.
Đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc.
Có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay.
Cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân.
Của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.